Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Tin tức Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, Sở Y tế Hà Nội tối ngày 22 tháng 12 thông báo 24 giờ qua ghi nhận thêm 1.646 ca COVID-19 mới, trong đó có 483 ca cộng đồng.
Trong một tuần qua, có hơn 4.200 F khẳng định dương tính qua test nhanh.
Trong 1.646 ca mắc mới ngày 22 tháng 12, còn có 1.074 ca tại khu cách ly và 89 ca tại khu phong tỏa.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 230, Hà Đông 165, Long Biên 139, Ba Đình 134, Đông Anh 132, Bắc Từ Liêm 96, Hai Bà Trưng.
1.646 ca covid mười chín mới ghi nhận tại 306 xã, phường, thị trấn thuộc.
29 trên 30 quận, huyện, thị xã. Trong đó, 483 ca cộng đồng ghi nhận tại 135 xã, phường thuộc 28 trên 30 quận, huyện.
Ba quận huyện ghi nhận nhiều ca dương tính tại cộng đồng như Đống Đa 86, Ba Đình 50, Hà Đông 42.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 32.044 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng có.

cộng dồn số mắc tại hà nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày hai mươi chín tháng bốn đến nay là ba mươi hai bốn mươi năm ca trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng có mười năm ca
Cũng theo Sở Y tế Hà Nội, từ ngày 15 tháng 12 đến cuối giờ chiều ngày 21 tháng 12, có hơn 4.200 ca dương tính khẳng định qua test nhanh kháng nguyên tại 30 quận, huyện, thị xã.
Hiện nay, diễn biến dịch COVID-19 tại Việt Nam vẫn còn hết sức phức tạp.
Tuy tình hình dịch về cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc, nhưng số ca mắc cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Trước tình hình đó và đặc biệt là nguy cơ biến thể mới Omicron, Bộ Y tế đã đề nghị tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 vào dịp Tết Nguyên đán 2021.
Báo cáo công tác phòng chống dịch COVID-19, ông Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Tình hình dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, số ca mắc cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Nguyên nhân chủ yếu do sau khi thực hiện nghị quyết 128 và quyết định 4800, các hoạt động xã hội trở lại bình thường.
Mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng.
Biến chủng Delta với tốc độ lây lan nhanh, nguy cơ cao biến chủng Omicron xâm nhập vào Việt Nam.
Xuất hiện tâm lý chủ quan, không thực hiện quy định phòng chống dịch, đặc biệt không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Miễn dịch của những người tiêm vaccine giai đoạn đầu giảm dần theo thời gian.
Trong khi người mới tiêm cần thời gian để sinh miễn dịch.
Trước tình hình đó, Bộ Y tế đề nghị tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là giám sát phát hiện sớm, điều trị giảm bệnh nặng, tử vong và đẩy mạnh tốc độ tiêm vaccine.
Do thời tiết chuyển mùa đông xuân thuận lợi cho sự phát triển, lây lan.
Nhất là trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đáng 2022 sắp tới.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp tục đánh giá cấp độ dịch để có các biện pháp phù hợp với diễn biến phức tạp của dịch.
Bảo đảm các hoạt động phục hồi sản xuất, nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Chủ động thực hiện phương châm bốn tại chỗ và sẵn sàng trang bị nhân lực, thuốc điều trị.
Oxy y tế để đảm bảo người dân được tiếp cận y tế từ sớm, từ xa.
Tăng cường xét nghiệm tầm soát với đối tượng địa bàn có nguy cơ cao nhằm sớm phát hiện chủng mới.
Các địa phương tổ chức tiêm chủng an toàn nhanh nhất có thể.
Phấn đấu đến 31 tháng 12 hoàn thành tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín cho người trên 18 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi thứ ba cho người 18 tuổi trở lên và tiêm đủ hai mũi cho người từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 1 năm 2021.
Tổ chức tốt việc điều trị tại nhà, cơ sở cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tránh tình trạng dồn lên bệnh viện các tuyến trên gây quá tải.
Ngoài ra, đại diện Bộ Y tế đề nghị Bộ Công an tiếp tục duy trì phát huy vai trò công an cơ sở.
Cùng tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng để truy vết người tiếp xúc.
Quản lý người mắc tuyến cơ sở, đảm bảo an ninh an toàn các khu cách ly.
Điều trị, quản lý người nhập cảnh, hỗ trợ tham gia quá trình đấu thầu.
Mua sắm vật tư, thiết bị y tế, thuốc để ngăn ngừa tiêu cực.
Tình hình COVID-19 tại Hà Nội những ngày gần đây đang nóng lên.
Theo đó, có một số bệnh nhân nặng phải thở máy.
Tại khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong số 35 bệnh nhân thở máy, có 10 thai phụ hoặc phụ nữ sau sinh.
Đáng chú ý, cả 10 người đều chưa tiêm vaccine COVID-19.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trung Cấp.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho hay.
Hiện cơ sở 2 của bệnh viện đang có 460 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Trong đó có 50 ca thở máy, 5 ca bệnh nhân đang chạy ECMO, tuần hoàn ngoài cơ thể.
Đáng nói, trong số các ca thở máy, chạy ECMO có nhiều ca là thai phụ hoặc sản phụ.
Tại khoa hồi sức tích cực, nơi điều trị các bệnh nhân có diễn biến nặng nhất.
Chỉ trong một tuần, các bác sĩ đã phải chỉ định chạy ECMO cho 5 bệnh nhân.
Gồm 4 thai phụ hoặc phụ nữ sau khi sinh.
Và người phụ nữ 67 tuổi trở lên có bệnh lý nền.
Bác sĩ chia sẻ thêm, khoa đang có 30 bệnh nhân thở máy và 5 ca thở máy đặt ECMO.
Trong đó có 10 bệnh nhân là thai phụ, phụ nữ sau sinh.
Tất cả thai phụ, sản phụ này đều chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Các bệnh nhân này chỉ 1 đến 2 ngày đã diễn biến nặng, tiên lượng tử vong nếu không kịp thời điều trị tích cực.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực cho hay.
Đây là tình trạng rất đáng báo động và đau lòng.
Theo các bác sĩ, hiệu quả bảo vệ lớn nhất của vaccine COVID-19.
Là hạn chế những trường hợp chuyển biến nặng và tử vong.
Đối với thai phụ, vaccine còn quan trọng hơn nữa.
Chia sẻ lý do phụ nữ mang thai nên tiêm vaccine covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho hay.
Khi thai nghén, hệ miễn dịch của người mẹ suy giảm là yếu tố nguy cơ khiến cho cơ thể khó chống đỡ virus.
Lúc mang thai, tử cung to đẩy cơ hoành lên cao khiến cho dung tích phổi giảm xuống.
Làm cản trở hô hấp, trong khi nhu cầu oxy của phụ nữ mang bầu lớn hơn bình thường rất nhiều để nuôi em bé.
Thai nghén có tình trạng giữ nước trong cơ thể nên có hiện tượng phù.
Đặc biệt là phù niêm mạc đường hô hấp trên, nên dẫn đến tổn thương đường hô hấp trên.
Những lý do khiến phụ nữ mang thai khi mắc Covid-19 rất dễ diễn biến xấu.
Trở nặng rất cao, chưa kể nếu họ có bệnh nền.
Như lớn tuổi, trên 35 tuổi, béo phì, tăng huyết áp, tiểu đường, bệnh mãn tính ở phổi.
Bản thân những bệnh nền này cũng có thể làm thai nghén có biến chứng, chưa kể bị nhiễm SARS-CoV-2.
Khi bệnh chuyển nặng, thai phụ buộc phải nằm ở trung tâm hồi sức.
Thậm chí phải can thiệp y khoa như thở máy, ECMO, thậm chí nguy cơ tử vong cao, cả mẹ và con.
Phó giáo sư Cường khuyên các thai phụ nên tiêm vaccine COVID-19 để bảo vệ cả mẹ và con.
Thưa quý vị, trong tuần qua, nước ta đã ghi nhận trung bình 244 F0 tử vong trong ngày.
Đây là một con số đáng buồn.
Cho thấy tỷ lệ số ca tử vong trên cả nước vì COVID-19 vẫn còn cao.
Trước tình hình đó, vừa mới đây, Bộ Y tế đã có công điện gửi tới Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương về 8 giải pháp làm giảm tử vong do COVID-19.
Cụ thể, trong công điện có nêu rõ 8 giải pháp để giảm thiểu ca tử vong do Covid-19 như sau.
Thứ nhất, ra soát khả năng đáp ứng của các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Tiếp tục nâng cao chất lượng công tác điều trị các tuyến, cung ứng và đảm bảo đầy đủ thuốc.
Tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân, bảo đảm oxy từ tuyến cơ sở lên đến bệnh viện.
Các tầng 1, 2, 3, đồng thời huy động các cơ sở y tế của nhà nước và tư nhân tham gia điều trị covid mười chín.
Thứ hai, rút kinh nghiệm và khắc phục bất cập trong việc tổ chức quản lý.
Điều hành thu dung điều trị người bệnh COVID-19, trong đó có việc thực hiện các chỉ đạo của Trung ương.
Thứ ba, chỉ đạo các đơn vị thực hiện đầy đủ việc phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2.
Và định hướng xử trí, cách ly, điều trị.
Trạm y tế lập danh sách các trường hợp f tại nhà và phân chia theo các nhóm nguy cơ.
Để quản lý, theo dõi đánh giá trường hợp tăng nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Thứ tư, triển khai mạnh mẽ toàn diện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ.
Bằng các biện pháp rà soát các đối tượng chưa được tiêm phòng vaccine đầy đủ.
Đặc biệt, chú trọng các đối tượng nguy cơ cao và rất cao.
Người trên 50 tuổi, người có bệnh nền, suy giảm miễn dịch.
Để tiêm đầy đủ vaccine ngay cho đủ liều và phòng chống lây nhiễm cho đối tượng có nguy cơ.
Thứ năm, cập nhật và áp dụng các hướng dẫn điều trị, tăng cường theo dõi tình trạng người bệnh.
Để tiên lượng sớm, kịp thời phát hiện các dấu hiệu tăng nặng.
Quan tâm cung cấp dinh dưỡng, nước uống đầy đủ cho người bệnh.
Tăng cường kết nối, hội chẩn, tư vấn điều trị từ xa, xây dựng lại kế hoạch nhân lực.
Ca kíp, hạn chế tối đa việc nhân viên y tế trực quá 8 tiếng một ngày.
Thứ sáu, tiếp tục huy động sự tham gia của cộng đồng và các mạng lưới các tình nguyện viên.
Thầy thuốc đồng hành, tổ chức thiện nguyện, người có tâm huyết, người bệnh COVID-19 đã bình phục.
Y tế tư nhân, chính quyền cơ sở, tổ dân phố cùng tham gia vào tư vấn.
Điều trị, chăm sóc quản lý người nhiễm tại nhà.
Thứ bảy, đặc biệt quan tâm xây dựng bổ sung các chính sách chế độ và các hình thức động viên cụ thể.
Bằng tài chính và phi tài chính với đội ngũ nhân viên y tế và mạng lưới tham gia tư vấn.
Điều trị chăm sóc người bệnh covid mười chín.
Thứ tám, áp dụng các giải pháp công nghệ thông tin để quản lý ca bệnh và điều hành quản lý.
Củng cố công tác thống kê, báo cáo của địa phương và trên phần mềm.
Để có các thông tin và chỉ đạo chính xác kịp thời.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tổng số tử vong tại nước ta xếp thứ 29 trên 234 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại